Chiều nay, Ban chỉ đạo thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2018 đã tổ chức họp báo về kết quả rà soát, kiểm tra, xử lý kết quả thi bất thường tại Hội đồng thi Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Giang.
Tại Hội đồng thi Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Giang, tổ công tác đã tiến hành chỉ đạo, giám sát việc rà soát toàn bộ các khâu của kỳ thi.
Kết quả cho thấy, với các bài thi môn tự luận, kết quả chính xác trùng khớp. Với các bài thi trắc nghiệm, cho thấy có dấu hiệu nâng kết quả điểm thi của thí sinh.
Hội đồng chấm thẩm định đã tiến hành chấm thẩm định tất cả các bài thi trắc nghiệm theo quy định của quy chế thi.
Kết quả cho thấy có tất cả 114 thí sinh với hơn 330 bài thi có tổng điểm đã công bố chênh lên hơn một điểm so với điểm chấm thẩm định.
Không ít thí sinh có tổng điểm chênh lên hơn 20 điểm so với điểm chấm thẩm định.
Cá biệt có những thí sinh có tổng điểm được làm tăng lên đến 26,8 điểm, thậm chí là 29,95 điểm so với điểm chấm thẩm định.
Hội đồng chấm thẩm định quyết định kết quả chấm thẩm định được sử dụng để thay thế cho toàn bộ kết quả chấm bài thi trắc nghiệm của Hà Giang.
Kết quả chấm thẩm định này được sử dụng để xét công nhận tốt nghiệp trung học phổ thông và xét tuyển sinh đại học, cao đẳng, trung cấp năm hai nghìn.
2018 theo quy chế. Thực hiện quy chế thi Trung học phổ thông quốc gia 2018, Hội đồng chấm thẩm định quyết định. Thứ nhất, kết quả chấm thẩm định được sử dụng để thay thế cho toàn bộ kết quả chấm bài trắc nghiệm do Hội đồng thi Sở Giáo dục Đào tạo Hà Giang đã công bố ngày 11 tháng 7 năm 2018.
Kết quả chấm thẩm định này được sử dụng để xét công nhận tốt nghiệp trung học phổ thông và xét tuyển đại học cao đẳng trung cấp năm 2018 theo quy chế.
Hành vi nâng điểm cho thí sinh trong khi chấm thi đã vi phạm rất nghiêm trọng quy chế thi. Bộ Giáo dục Đào tạo kiên quyết chỉ đạo xử lý nghiêm các cá nhân tập thể vi phạm theo quy định của pháp luật để đảm bảo kỷ cương nghiêm túc của kỳ thi Trung học.
Qua xác minh ban đầu cho thấy, ông Vũ Trọng Lương, Phó trưởng phòng khảo thí và quản lý chất lượng, Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Giang là người trực tiếp can thiệp vào kết quả thi của thí sinh.